Ngày 31 tháng 5, tại thành phố Huế, Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức diễn đàn du lịch Huế năm 2000.
Với chủ đề Kết nối lữ hành Huế, điểm đến an toàn và thân thiện, nhằm thực hiện các giải pháp kích cầu du lịch nội địa.
Hỗ trợ ngành du lịch địa phương phục hồi ngay trong và sau dịch bệnh COVID-19.
Diễn đàn hướng đến đánh giá khả năng hồi phục du lịch Thừa Thiên Huế, xác định đối tượng thị trường khách trở lại địa phương.
Trong bối cảnh hiện nay và sau dịch bệnh, công bố chương trình kích cầu du lịch của tỉnh năm hai nghìn.
Kết nối với thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam, triển khai chương trình kích cầu liên kết ba địa phương.
Đồng thời chú trọng quảng bá du lịch, kết nối các doanh nghiệp lữ hành, lưu trú lớn trong nước triển khai các chương trình kích cầu.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, thiệt hại doanh thu từ du lịch của tỉnh là khoảng 2.250 tỷ đồng.
Lượng khách giảm 55% so với cùng kỳ năm 2019.